Ta cũng biết việc ăn uống là một trong vấn đề cơ bản.
Tại vì chúng ta là sinh vật, chúng ta phải có năng lượng, chúng ta phải có chất dinh dưỡng.
Để chúng ta thực hiện được cái công việc mình đầu tiên là để cho sự sống.
Sau đó cho những hoạt động khác trong đời sống chúng ta.
Do đó ngay cả người bình thường cái vấn đề về dinh dưỡng đã là quan trọng.
Rồi đối cụ thể hơn á, đối với trong tình huống mà nhiễm SARS-CoV-2 này.
Hoặc là nói chung trong tình huống nhiễm trùng nói chung á.
Thì người ta thấy rằng cái vấn đề dinh dưỡng nó ảnh hưởng một cách trực tiếp.
Đến hoạt động hệ miễn dịch và đó có bằng chứng rõ ràng.
Tức là nó cái điều này giống như điều khẳng định vậy đó.
Do đó việc mà chúng ta dinh dưỡng kém hoặc là có một giai đoạn nào.
Ăn uống không đầy đủ hoặc ngay trong giai đoạn bệnh này chúng ta ăn uống không có đúng cách đó.
Thì cũng có thể dẫn đến cái hoạt động miễn dịch chúng ta nó trở nên yếu hơn.
Ngoài ra đó thì người ta cũng thấy rằng khi mà có vấn đề dinh dưỡng á.
Thì thời gian nằm viện.
Chi phí điều trị cũng tăng lên, nghĩa là gánh nặng cho chính chúng ta.
Cho gia đình chúng ta và cho xã hội nói chung.
Dạ vâng. Giáo sư có thể đưa ra một cái ví dụ cụ thể.
Ví dụ như là đối với lại một người mà Covid 19, đặc biệt đó là đang nằm ICU.
Thì cái nhu cầu dinh dưỡng của họ tăng lên khác so với lại bình thường như thế nào không ạ?
Đúng là trong trường hợp mà bệnh nhân nặng á, nằm ICU á, thì cái nhu cầu năng lượng người đó sẽ cao hơn hẳn.
Khi mà tính toán nhu cầu năng lượng, mình sẽ tính với mức độ cao hơn.
So với người bình thường, có thể đến khoảng 20 30%. Chất đạm cũng vậy.
Cái nhu cầu đạm đối với người ICU thì cũng có thể cũng phải tính tăng lên cũng mức độ như vậy.
Ví dụ người bình thường chúng ta khoảng 0.8 đến 1 gram trên kg.
Thì ở người mà bệnh nặng á, có thể đến 1.3, thậm chí đôi khi có thể cao hơn nữa, gram trên kg cân nặng.
Thì đó là cái vấn đề cần lưu ý trong cái việc hỗ trợ dinh dưỡng cho bệnh nhân nặng nằm ICU.